Ngày hôm nay. Họa sĩ Mai Hương, người đã khẳng định tên tuổi trong rất nhiều triển lãm và hội thảo mỹ thuật quốc tế. Năm 2012, tại Liên hoan mỹ thuật quốc tế tổ chức tại Hàn Quốc.
Họa sĩ Mai Hương đã giành huy chương vàng danh dự Đại sứ Mỹ thuật Việt Nam.
Họa sĩ Mai Hương cũng đã giành giải xuất sắc tại triển lãm mỹ thuật quốc tế lần thứ 20.
Chị cũng giành nhiều các giải thưởng nhất, nhì trong những cuộc thi vẽ quốc tế do Asia.
Ba Lan và Cộng hòa Liên bang Đức tổ chức.
Năm 2016, họa sĩ Mai Hương là đại diện duy nhất của Việt Nam.
Tham dự triển lãm và hội thảo mỹ thuật quốc tế 2000.
Một sự kiện mỹ thuật lớn trên thế giới diễn ra tại Ấn Độ.
Tại triển lãm mỹ thuật quốc tế lần thứ 24 diễn ra tại thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Họa sĩ Nguyễn Mai Hương đến từ Việt Nam đã đạt giải xuất sắc với tác phẩm mang tên Dòng Chảy.
Không quá lời khi nói rằng họa sĩ Mai Hương đã góp phần đưa mỹ thuật Việt Nam ra với thế giới.
Và là cầu nối để bạn bè quốc tế tìm hiểu và yêu mến hội họa Việt Nam. Tôi lúc nào tôi cũng nghĩ rằng là tại sao ở Việt Nam.

Khi làm việc thì mỗi một quốc gia, mỗi một dân tộc và mỗi một nền văn hóa.
Họ đều đưa được cái nền văn hóa của họ vào và trong cái tác phẩm của mình để giới thiệu với cả công chúng.
Đấy là một cái điều mà vừa làm cho công chúng có thể am hiểu thêm.
Vì đấy không có một cái nào hay bằng sân chơi lớn như thế.
Mọi người có thể nhìn thấy một lúc rất nhiều tác phẩm của các họa sĩ đương đại mà trên thế giới.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Trang Thanh Hiền, qua phóng sự vừa rồi chúng tôi cũng đã nêu lên một cái ví dụ tiêu biểu.
Của một trong số rất là nhiều những cái họa sĩ của Việt Nam đã có những cái nỗ lực để có thể giới thiệu được.
Các cái sản phẩm mỹ thuật của Việt Nam, các cái tác phẩm mỹ thuật của Việt Nam ra với thế giới ạ.
Không biết là một người trong nghề và nghiên cứu về lĩnh vực này thì chị chia sẻ như thế nào?
Mình nghĩ là Mai Hương là một trong những cái nữ họa sĩ mà chị đã có những cái tự thân vận động.
Và cũng là một trong những cái gương mặt điển hình để đưa cái mỹ thuật Việt Nam ra với thế giới.
Thế thì không chỉ có Mai Hương mà trong suốt những cái năm bắt đầu từ sau thời kỳ đổi mới.
Thì đã có rất nhiều những họa sĩ như là Thành Trương, như là Trần Lương, Đào Hải Phong, rồi Lê Thiết Cương.
Rất là nhiều những họa sĩ như thế họ đã tự thân vận động và có những cái mối giao lưu.
Rồi là tạo nên những cái cuộc triển lãm ở khắp các nước trên thế giới.
Và thông qua những cái vai trò cá nhân của các nghệ sĩ đấy thì họ đã góp phần là tạo dựng một cái hình ảnh.
Về mỹ thuật Việt Nam đối với thế giới.
Chị có thể khái quát.
Giúp chúng tôi là từ thời điểm nào thì mỹ thuật Việt Nam bắt đầu có cái sự hội nhập rộng hơn với cả mỹ thuật của thế giới?
Và thời điểm hiện tại thì cái sự giao lưu đang diễn ra như thế nào?
Khoảng những năm 86, khi mà kinh tế Việt Nam bắt đầu có những sự hội nhập với cả thế giới.
Đồng thời với cả cái chính sách về mở cửa đấy thì hàng loạt những cái ảnh hưởng của nước ngoài.
Bắt đầu được tràn vào Việt Nam.
Những cái trường phái mới, những cái dòng nghệ thuật, trào lưu nghệ thuật mới.
Mà trước đó thì Việt Nam gần như là đóng cửa, thế không được biết đến.
Thì lúc này bắt đầu có tạo nên một cái sức sống mạnh mẽ.
Thì ngay lập tức là các họa sĩ Việt Nam cũng đã bắt nhập cùng với cả những cái xu thế.
Những cái xu thế của đương thời.
Người ta gọi là nghệ thuật thời kỳ đổi mới thì đã gần như là tạo một cái luồng không khí mới.
Sinh khí mới cho mỹ thuật Việt Nam với những cái sự thay đổi.
Từ trong cái phong cách, trong phong cách nghệ thuật này, trong cái chủ đề sáng tác này.
Hàng loạt các cái cuộc triển lãm được mở ra tại Việt Nam.
Và đồng thời đấy thì cũng có những bắt đầu xuất hiện dần những cái cuộc triển lãm mà mang tranh Việt Nam.
Đi giao lưu với cả nước ngoài hàng năm.
Và cái điều này nó đã khiến cho là mỹ thuật Việt Nam có nhiều những cái khởi sắc.
Các họa sĩ Việt Nam này bắt đầu được biết đến trong cái nghệ thuật châu Á này.
Sau đó thì mới đến là các nước nước khác như là Pháp hay là những cái nước.
Mà đã có những cái sự giao lưu về nghệ thuật lâu đời với Việt Nam này.
Năm trở lại đây thì bắt đầu Việt Nam mình bắt đầu có những cái sự khởi sắc trở lại.
Với cái sự phát triển của thị trường nghệ thuật.
Và chính cái sự phát triển của thị trường nghệ thuật ấy,
Nó đã giúp cho cái mỹ thuật.
Việt Nam đã được biết đến nhiều hơn ở trên thế giới.
Chị có thể chia sẻ, phân tích cụ thể hơn về khái niệm thị trường mỹ thuật?
Cũng như sự phát triển của thị trường mỹ thuật tại Việt Nam.
Cái thị trường nghệ thuật ấy, tức là có thể hiểu nôm na rằng là.
Cái sự mua bán các tác phẩm nghệ thuật.
Thì sự mua bán các tác phẩm nghệ thuật này thì nó diễn ra vào ngay cái thời kỳ hội nhập.
Tức là vào năm bắt đầu từ năm 1986 trở đi.
Thì bắt đầu các họa sĩ có một cái đã bắt đầu bán được tranh ra nước ngoài.
Những cái tác phẩm của Việt Nam, các họa sĩ Việt Nam ấy.
Người ta gần như là người ta tìm thấy một cái hình ảnh mới mẻ trong cái nghệ thuật châu Á.
Trong một cái hình ảnh rất là mới mẻ mà cái nghệ thuật đấy có một cái gì đó.
Nó vừa mang cái yếu tố phương Đông nhưng đồng thời nó lại có một cái sự kết hợp với cả cái yếu tố phương Tây.
Bởi vì nếu mà xét về sâu xa ấy, thì cái mỹ thuật Việt Nam vốn là được đào tạo trên cái nền tảng rất là căn bản.
Nghệ thuật châu Âu, của cái mỹ thuật Pháp được xây dựng cái trường mỹ thuật Đông Dương ở Việt Nam.
Và cũng với cái sự.
Cái thẩm mỹ đó. Nên là khi mà Việt Nam mở cửa, người ta biết đến mỹ thuật Việt Nam thì.
Mỹ thuật Việt Nam dường như là tạo nên một cái hình ảnh hoàn toàn mới mẻ trên thế giới.
Với cái thị trường nghệ thuật thì nó cũng có những cái hai mặt nhất định.
Và khi mà do là cái tính chất là tự phát của cái thị trường nghệ thuật.
Ở trong những cái năm đầu của thời kỳ đổi mới, các họa sĩ cũng như là các nhà kinh doanh nghệ thuật.
Thì họ chưa nắm được quy luật của thị trường.
Nên là cũng có rất nhiều những họa sĩ họ đã nhân bản những cái tác phẩm của mình lên.
Hoặc là những cái nhà buôn tranh thì họ nhân bản những cái tác phẩm của mình lên.
Do vậy nên là cái hiện tượng tranh giả này, tranh nhái này nó xuất hiện.
Thị trường nghệ thuật không chỉ đơn thuần là bán mua.
Cái sự phát triển của nghệ thuật, của cái thị trường nghệ thuật đấy.
Nó còn đem lại những cái tri thức về nghệ thuật đối với cả xã hội nói chung.
Và cái khi mà cái tác phẩm đó nó phải được chia sẻ này, được hiểu biết này.
Được có cái người chơi nó phải có kiến thức thì lúc đấy người ta mới bỏ tiền ra là người ta mua.
Và khi bắt đầu có cái thị trường.
Nghệ thuật trong nước thì lúc đấy cái thị trường nghệ thuật ở ngoài nước.
Nó mới có thể có được những cái khởi sắc nhất định.
Nếu mà chúng ta không giải quyết được dứt điểm hoặc là không có các cái chế tài.
Được thực hiện một cách chặt chẽ để giải quyết vấn đề này.
Thì nó sẽ mang lại những cái thách thức như thế nào trong cái quá trình hội nhập của chúng ta trong lĩnh vực mỹ thuật?
Tôi thì tôi nghĩ rằng là cái thị trường mỹ thuật Việt Nam hiện nay.
Cho dù nó đã diễn ra được khá nhiều năm nhưng mà nó vẫn còn rất là còn non nớt.
Chắc là cần đến các cái vai trò của nhà nước.
Tôi biết rằng là ở một số các cái đất nước ấy.
Khi mà các họa sĩ họ tham gia các hội chợ.
Hội chợ nghệ thuật như là Expo Malaysia chẳng hạn, hay là Art Basel.
Thì những cái thị trường, cái vai trò của nhà nước đứng sau.
Đứng sau những họa sĩ đấy là họ đã trợ giá, trợ giúp cho các nghệ sĩ rất là lớn.
Giống như là tôi mang những họa sĩ đấy ra cái đấu trường quốc tế.
Ra đấu trường quốc tế để trình bày ra đây là hình ảnh của Việt Nam.
Những hình ảnh về những cái đời sống đương đại của nghệ thuật Việt Nam.
Hiện nay. Thế thì họ đã có những cái trợ giúp cho các gallery.
Tại vì các gallery sẽ tham gia vào các cái hội chợ như thế.
Rồi là trợ giúp cho các họa sĩ để tham gia vào trong các cái hội chợ như thế.
Và khi mà mỹ thuật Việt Nam tham gia được với cả thị trường mỹ thuật quốc tế.
Thì có nghĩa là hình ảnh mỹ thuật Việt Nam sẽ có được một cái tiếng nói nhất định.
Chúng ta sẽ cần phải có thêm những cái hoạt động để định hướng, đúng không ạ?
Để làm thế nào mà mỹ thuật Việt Nam cũng phải có những cái phương hướng để phát triển.
Và hội nhập một cách hiệu quả.
Và đặc biệt là làm thế nào để chúng ta có thể duy trì và bảo tồn những cái đặc sắc riêng của mỹ thuật Việt Nam?
Mỹ thuật Việt Nam có một cái bản sắc riêng.
Có một cái điều rất là đáng mừng là các họa sĩ Việt Nam ý thức rất là rõ về cái bản sắc.
Cái bản sắc Việt trong cái việc mà thể hiện các tác phẩm.
Và do vậy nên là họ khi bản thân họ khi mà họ sáng tạo những tác phẩm ấy, họ cũng.
Họ cũng đã có một cái nét đặc sắc riêng.
Và hai nữa rằng là cái nghệ thuật nó gọi là đời sống.
Nghệ thuật nó là đời sống nên là họ sáng tác trong một cái môi trường xã hội Việt.
Thì cái bản sắc Việt nó cũng đã nằm ở trong đấy rồi.
Bối cảnh xã hội đương đại Việt Nam như nào thì được thể hiện trong tranh.
Trong các tác phẩm của họ cũng rất là tốt.
Thế thì tôi nghĩ rằng là cái càng có một cái sự va chạm, càng có một cái sự hội nhập tốt.
Càng có một cái sự va chạm đối với cả nghệ thuật thế giới.
Thì tự bản thân những nghệ sĩ Việt họ phải tạo nên những hình ảnh khác biệt.
Vì nghệ thuật là khác biệt.
Chứ còn tôi không thể nào mà tôi mang một cái tác phẩm.
Mà na ná thế giới để ra trình bày ra thế giới cả.
Họ chỉ có thể học được những kỹ thuật của thế giới này.
Học được các cái phương thức làm việc của thế giới này.
Nhưng cái hồn cốt của tác phẩm vẫn phải là Việt.
Càng có cái sự va chạm, càng có cái sự giao lưu nhiều.
Càng có sự hội nhập quốc tế nhiều hay là đưa những cái tác phẩm của thế giới về Việt Nam nhiều.
Thì lúc đấy họa sĩ Việt càng có được cái ý thức về cái bản sắc Việt tốt hơn.
Thời gian qua, nhà nước đã tổ chức nhiều hội nghị, hội thảo và diễn đàn để lấy ý kiến.
Làm sao để có thể phát triển được thị trường nghệ thuật?
Cũng như là hội nhập về mặt mỹ thuật một cách hiệu quả hơn.
Là một người nghiên cứu trong lĩnh vực này thì chị chia sẻ như thế nào về kết quả của những hoạt động đó?
Cũng rất là mừng rằng là những năm gần đây thì đã có những cái sự quan tâm của nhà nước.
Đối với cả các cái triển lãm mang tính chất quốc gia này hay là những cái triển lãm có mang tính chất quốc tế.
Những cái triển lãm quốc tế hay là những cái trại sáng tác hay là những cái cuộc thi về tài năng trẻ.
Của mỹ thuật trong mỹ thuật Việt Nam ấy.
Thì đã tạo lập nên được.
Một cái không khí mới trong cái mỹ thuật Việt Nam.
Và đồng thời ở đấy thì thông qua đấy thì người ta phát hiện ra được những cái tài năng nghệ thuật.
Hội nhập quốc tế thì không thể không kể đến cái vai trò của truyền thông.
Cái vai trò truyền thông là vai trò cực kỳ quan trọng.
Cái báo chí này, báo chí nước ngoài này, báo chí Việt Nam này.
Giúp cho cái hình ảnh của mỹ thuật Việt Nam nó được đến với cả công chúng.
Trước tiên là công chúng của Việt Nam đã.
Sau đó thì mới đến các cái nhà sưu tầm rồi những cái người quan tâm đến mỹ thuật quốc tế.
Ở quốc tế họ quan tâm đến Việt Nam.
Bảo tàng Singapore thì họ đã tổ chức một cái cuộc triển lãm Việt Nam đổi mới chẳng hạn.
Thì họ đã đưa ra những cái bộ sưu tập của họ từ những cái năm mà mới mở cửa của Việt Nam để trình bày ra.
Thì những cái đấy là những cái cơ hội rất là tốt cho mỹ thuật Việt Nam được biết đến.
Tôi cho rằng là càng có nhiều những cái hội thảo, càng có nhiều những cái ý kiến của các nhà nghiên cứu.
Thì ít nhất là các cái chính sách mỹ thuật Việt Nam thì cũng đã được cởi mở hơn.
Để tạo nên được những cái sân chơi tốt hơn.
Đối với cả các họa sĩ, rồi là mở rộng đường hơn đối với cả các cái gallery mỹ thuật.
Và hạn chế hơn được những cái vấn nạn tranh giả hay là tranh nhái.
Để làm sao cho hình ảnh mỹ thuật Việt Nam nó vốn nó đã tốt thì bây giờ nó được tốt hơn.
Hoặc là nó có những cái mặt yếu, mặt chưa tốt thì có được những cái khắc phục những cái nhược điểm đó.
Là một người nghiên cứu lâu năm trong lĩnh vực này thì không biết là cá nhân chị cũng như là những cái người nghệ sĩ.
Hoạt động trong lĩnh vực mỹ thuật thì có cái mong mỏi như thế nào đối với những cái chính sách?
Để mà hỗ trợ việc phát triển thị trường nghệ thuật.
Về các cái chính sách của nhà nước thì tôi nghĩ rằng là cũng cần có một cái sự khuyến khích đối với các cái doanh nghiệp.
Họ có một cái sự quan tâm nhất định đối với cả văn hóa nghệ thuật nói chung.
Với những cái doanh số nhất định đấy thì họ đã hỗ trợ cho được những cái cuộc triển lãm.
Và hỗ trợ được cho các nghệ sĩ sáng tác.
Đồng thời với cả cái việc mà chính sách đối với các doanh nghiệp đấy thì các doanh nghiệp họ cũng sẽ quan tâm đến nghệ thuật hơn.
Nó có sẽ họ quan tâm và tìm hiểu đối với nghệ thuật hơn.
Và khi mà họ có sự quan tâm tìm hiểu về nghệ thuật hơn thì đồng thời là cái tác động tiếp theo là thị trường mỹ thuật Việt Nam.
Cái thị trường nội địa ấy, mỹ thuật nội địa ở Việt Nam sẽ phát triển.
Khi mà thị trường mỹ thuật trong nước đã có thì cũng có nghĩa rằng là sẽ dần dần thị trường mỹ thuật Việt Nam cũng sẽ được biết đến ở nước ngoài.
Hai nữa rằng là đối với cả các cái chính sách đối với các nhà sưu tập hay là cái chính sách về cái quảng bá của các sưu tập đấy.
Thì tôi cho rằng là cũng cần có những cái sự hỗ trợ nhất định.
Để cho các nhà sưu tập họ trưng bày ra những cái.

Tôi cũng rất là hy vọng rằng là mỹ thuật Việt Nam trong vài năm tới thôi thì sẽ có được những cái khởi sắc mới.
Trong cái đề xuất của chúng tôi mà khi mà tôi nghiên cứu về thị trường mỹ thuật ấy.
Thì chúng tôi cũng đề xuất rằng là cần phải có những cái sự phối kết hợp chặt chẽ giữa các cái nhà triển lãm này.
Giữa các cái bảo tàng mỹ thuật này, rồi những cái gallery này, rồi là những cái nhà sưu tập này.
Để tạo nên được những cái cuộc triển lãm có uy tín, có.
Vấn đề nữa mà rất là quan trọng đối với cả cái sự phát triển hay là hội nhập của mỹ thuật Việt Nam đưa ra quốc tế.
Rất cần thiết có một cái trung tâm thẩm định về nghệ thuật.
Trong cái trung tâm thẩm định nghệ thuật này sẽ hội tụ những cái nhà mỹ thuật này.
Những cái người mà nghiên cứu mỹ thuật này, rồi những cái họa sĩ để họ có được những cái ý kiến.
Những cái sắp lập và có những cái cách làm khoa học để ta thẩm định về nghệ thuật.
Thẩm định về giá trị nghệ thuật cũng như là thẩm định về tranh giả, tranh nhái, vân vân.
Thì cái trung tâm này, cái vai trò của trung tâm này sẽ giúp cho cái việc mà cái hình ảnh của mỹ thuật Việt Nam có uy tín hơn.
Quả là còn nhiều việc chúng ta cần phải làm để phát triển một thị trường mỹ thuật ngày càng chuyên nghiệp hơn.
Và cùng với đó thì hy vọng rằng trong thời gian tới, mỹ thuật Việt Nam sẽ để lại được những dấu ấn ngày càng sâu sắc hơn.
Trong lòng của công chúng và những người yêu nghệ thuật quốc tế.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trang Thanh Hiền đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.